Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang phối hợp với công an huyện Cầu Kè.
Để bắt giữ đối tượng Thạch Hương, 57 tuổi, ngụ ấp Châu Nô 1, xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Vì có hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo hồ sơ, Thạch Hưng là bị can trong vụ án trộm cắp tài sản.
Và cơ quan công an đã bắt tạm giam vào cuối tháng 7 năm 2021.
Tuy nhiên, trong thời gian tạm giam chờ truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 29 tháng 10, Thạch Hưng đã bỏ trốn khỏi buồng giam.
Tại nhà tạm giữ công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Qua công tác truy tìm đối tượng, đến chiều ngày 30 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt được Thạch Hương khi đối tượng đang lẫn trốn.
Tại khu vực ấp Dinh An, xã An Phú Tân, huyện Cầu Kè.
Được biết Thạch Hưng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
hiện vụ việc công an huyện cầu kè đang củng cố hồ sơ để xử lý